hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Quận Hoàng Mai đã phong tỏa tạm thời trụ sở công an phường Mai Động sau khi ghi nhận 4 cán bộ mắc COVID-19. Lãnh đạo Ủy ban dân phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Chiều qua, chính quyền địa phương đã phong tỏa tạm thời trụ sở công an phường Mai Động số 1.
Phố Mai Động và tạm dừng hoạt động tiếp công dân kể từ ngày 20 tháng 12 đến khi có thông báo mới.
Theo báo cáo của lực lượng chức năng, ngày 20 tháng 12, có 4 cán bộ công an phường Mai Động.
Dương tính với SARS-CoV-2 gồm trưởng công an phường, một cán bộ cảnh sát khu vực.
Hai cán bộ cảnh sát trật tự.
Sau khi nhận được tin báo, chính quyền và lực lượng y tế đã yêu cầu các F1 tự cách ly.
Tại trụ sở công an phường.
Tổ công tác gồm 8 cán bộ công an quận Hoàng Mai đã xuống hỗ trợ công an phường.
Giải quyết việc tiếp công dân, xử lý các vấn đề dân sự.
Phường Mai Động đã giao trạm y tế phường khẩn trương tổ chức truy vết, xác định các trường hợp F1, F2.
Để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và cách ly y tế theo quy định.
Chính quyền yêu cầu các công dân đã từng đến liên hệ làm việc tại trụ sở công an phường.
Trong 2 ngày 18, 19 tháng 12 thì chủ động khai báo y tế và tự theo dõi sức khỏe.
Theo ghi nhận của chúng tôi, hai biển khu vực cách ly y tế và hàng rào barrier được dựng.
Trước trụ sở công an phường Mai Động.
Bên trong có lực lượng chức năng chốt trực 24 trên 24 giờ.
Người dân trong sáng nay đến trụ sở đều được hướng dẫn đi về hoặc làm việc online.
Cộng dồn số ca mắc trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Hà Nội có tổng 28.694 ca covid mười chín, trong đó 10.671 ca cộng đồng và 18.023 người đã được cách ly.
6 ngày liên tiếp, thành phố vượt 1.000 ca mắc mỗi ngày, đỉnh điểm ngày 20 tháng 12 đã có hơn 1.600 ca.
Thưa quý vị, mặc dù số F0 của Hà Nội tăng cao trong thời gian gần đây.
Thậm chí có nhiều ngày còn đứng đầu cả nước về số ca mắc COVID-19 mới.
Tuy nhiên, tỷ lệ người diễn biến nặng của thành phố hiện vẫn đang ở mức thấp.
Số ca diễn biến nặng và nguy kịch hiện nay là 180 ca, chỉ chiếm hơn 1% tổng số ca mắc COVID-19.
Nhưng quý vị cũng đừng nên chủ quan vì số liệu này.
Vì diễn biến dịch có thể thay đổi nếu chúng ta chủ quan và lơ là trong phòng chống dịch.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến hết ngày 20 tháng 12.
Hà Nội hiện có tổng cộng 14.333 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
trong đó năm sáu mươi một bệnh nhân covid mười chín đang điều trị
Một người được theo dõi tại nhà, 4.436 trường hợp ở khu cách ly.
Và 4.836 ca tại các bệnh viện, cơ sở y tế.
Đáng chú ý, số lượng bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội diễn biến nặng hoặc nguy kịch.
Hiện nay là 180 trường hợp, chiếm khoảng hơn 1,2% tổng ca mắc đang điều trị.
Trong đó 161 ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính.
Hai trường hợp phải thở oxy dòng cao HFNC và 17 người thở máy không xâm lấn.
Từ khi dịch COVID-19 bùng phát đến nay, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 85 người.
Tử vong do covid mười chín. Tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín tử vong trên địa bàn thành phố.
Hiện là 0,3%. So sánh với thành phố Hồ Chí Minh, địa phương này đang có 65.867 F.
Được theo dõi điều trị trên địa bàn. Trong đó, số ca diễn biến nặng nguy kịch.
Là 2.984 trường hợp, chiếm hơn 4,5%. Tỷ lệ tử vong của tp hcm đến nay.
Cũng là 4%, 19.440 người không qua khỏi.
Dù số ca mắc mới trong thời gian gần đây tương đương, thậm chí cao hơn tp hcm.
Tỷ lệ bệnh nhân diễn biến nặng tử vong của Hà Nội.
Vẫn thấp hơn khá nhiều.
Liên quan tới việc tiêm chủng COVID-19 trên địa bàn tp hcm.
Sau 10 ngày phát động chiến dịch đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Thành phố phát hiện 14.816 người thuộc nhóm nguy cơ chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hiện nhiều địa phương đang khẩn trương giả soát người thuộc nhóm nguy cơ trên địa bàn.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Chỉ sau 10 ngày phát động chiến dịch đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Thành phố ghi nhận 349.126 người thuộc nhóm nguy cơ.
Trong đó, số người trên 65 tuổi có kèm bệnh nền là 169.066, chiếm 48,4.
Số người trên 65 tuổi không kèm bệnh nền là 180.060, chiếm 51,6%.
Cũng trong 10 ngày triển khai chiến dịch bảo vệ nhóm người nguy cơ.
Ngành y tế tp hcm đã tầm soát covid mười chín cho 80.611 người.
Phát hiện 647 người có kết quả dương tính và được điều trị ngay với thuốc kháng virus Molnupiravir.
Và 14.816 người thuộc nhóm nguy cơ nhưng chưa tiêm vaccine.
Các địa phương đang khẩn trương thuyết phục những người này tiêm ngay.
Đồng thời, khẩn trương giả soát người thuộc nhóm nguy cơ trên địa bàn.
Ở một số địa phương, để đảm bảo tính chính xác cao nhất khi lấy mẫu test.
Địa phương đã tổ chức lấy mẫu tập trung ở một số khu vực dựa vào địa hình và đối tượng cư dân.
Cụ thể, địa phương sẽ căn cứ vào địa hình và nhóm đối tượng người dân.
Ở các khu vực sinh sống trên địa bàn phường để chọn lọc một số khu vực tổ chức lấy mẫu tập trung cho nhóm nguy cơ.
Quá trình lấy mẫu phải đảm bảo nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch như phân luồng, khoảng cách, khẩu trang.
Bà Vũ Thị Như Xuân, Chủ tịch Ủy ban dân phường 12, quận Tân Bình cho biết.
Sau nhiều lần thực hiện chiến dịch rà soát và nắm được tình hình dân cư ở địa bàn.
Bà quyết định tổ chức lấy mẫu test tập trung cho người thuộc nhóm nguy cơ ở một số khu vực trên địa bàn phường.
Cũng theo Chủ tịch Ủy ban dân phường 12, trong 3 ngày đầu tiên tiến hành lấy mẫu tập trung.
Địa bàn phường ghi nhận 20 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 hoàn toàn không có triệu chứng.
Các trường hợp này sau đó sẽ được cách ly và được nhân viên y tế tư vấn chăm sóc sức khỏe cũng như phát thuốc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau ngày 27 tháng 12, học sinh khối 9 và 12 vẫn tiếp tục đi học trực tiếp.
Thành phố sẽ có phương án mở rộng dần dần đối tượng được đi học trở lại.
Đưa cuộc sống trở lại bình thường, đưa việc học tập của học sinh về bình thường nhất có thể.
Học sinh lớp 9 và lớp 12 của tp hcm đang bước vào tuần thứ hai thí điểm đi học trở lại.
Đến nay đã xuất hiện 34 học sinh, giáo viên, cán bộ được xác định mắc COVID-19 và đều được xử lý đúng quy định.
Là một đơn vị có xuất hiện một học sinh là F0, bà Lương Bích Nga, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Trưng Vương cho biết.
Ngày 14 tháng 12, chỉ một ngày sau khi đi học trở lại, trường đã xuất hiện ca mắc COVID-19.
Sau khi phát hiện, nhà trường đã xử lý đúng quy trình Sở Y tế đã đưa ra.
Tuy nhiên, tinh thần của phụ huynh học sinh ban đầu cũng lo lắng.
Ngay buổi họp hôm sau, ngày 15 tháng 12, lớp vắng một nửa sĩ số.
Sau đó, khi thấy nhà trường đã tổ chức khử khuẩn, chuyển toàn bộ học sinh sang phòng học đặc biệt.
Giãn cách học sinh và giáo viên thì các em cảm thấy yên tâm và đi học trở lại.
Đến ngày 20 tháng 12, ngoài những F1 buộc phải ở nhà thì các em đã đi học đầy đủ.
Nhà trường cũng có sổ điện tử hàng ngày để phụ huynh nắm được thông tin về số ca F, F1.
Lưu ý phòng ngừa, nâng cao công tác của giáo viên chủ nhiệm, nắm bắt tâm tư, tâm lý cho học sinh.
Sau một tuần đi học, ngày 19 tháng 12, nhà trường đã lấy ý kiến phụ huynh.
Kết quả 100% phụ huynh đồng thuận cho học sinh tới trường.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm Dương Chí Dũng cho biết.
Qua một tuần triển khai dạy học trực tiếp với lớp 9, lớp mười hai.
Cơ bản các trường học thực hiện tốt phòng chống dịch theo kế hoạch của từng trường.
Và thực hiện tốt công tác chuyển trạng thái khi có ca nhiễm xuất hiện trong trường.
Sau 2 tuần, ban chỉ đạo của 22 quận huyện sẽ đánh giá và trên cơ sở đó.
Sở dục Đào tạo, Sở Y tế sẽ phối hợp báo cáo với Ủy ban dân thành phố.
Về lộ trình tiếp theo với đối tượng hiện nay đang học trực tiếp.
Và học sinh sẽ được học trực tiếp trong thời gian tới, ông Dương Chí Dũng thông tin.
Đối với những quận huyện chuyển sang cấp độ dịch cao hơn.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo cho biết, trong kế hoạch chung của thành phố.
Và hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo đã hướng dẫn cụ thể với từng cấp độ dịch cho từng bậc học.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của địa phương sẽ quyết định việc chuyển đổi trạng thái.
Và các trường căn cứ vào đó để triển khai.
Được biết, kết thúc 2 tuần thực hiện thí điểm dạy học trực tiếp từ ngày 13 đến ngày 27 tháng 12.
Học sinh lớp 9 và lớp 12 trên địa bàn thành phố vẫn sẽ đi học trực tiếp.
Thành phố sẽ có một tuần để đánh giá, xem xét và quyết định việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng.
Hoặc tổ chức dạy học trực tiếp toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Quý vị thân mến, chỉ còn hơn một tháng nữa là tới Tết Nguyên đán năm 2024.
Trải qua một năm đầy khó khăn, tới dịp gần Tết, nhiều người lao động thắc mắc về chuyện thưởng Tết.
Vậy liệu thưởng Tết năm 2022 có giảm đi vì dịch COVID-19? Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Hiện nay các doanh nghiệp đang phải tính toán phương án thưởng Tết cho lao động.
Một số nhận định cho rằng thưởng Tết năm nay khó tăng và một số ngành được thưởng cao.
Là những ngành không bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh như khoáng sản, cảng biển.
Cũng chỉ duy trì mức thưởng như năm ngoái vì phải trích các quỹ dự phòng.
Đối với các ngành xuất khẩu chủ lực, mức thưởng dự kiến vẫn giữ nguyên như năm 2021.
Ở miền Bắc và miền Trung và giảm khoảng 30-50% ở miền Nam.
Ngành da giày và dệt may, hai ngành sử dụng nhiều lao động đang cố gắng đảm bảo thưởng Tết.
Bằng khoảng 80% của năm trước.
Theo Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Ngọ Duy Hiểu.
Việc không tăng lương tối thiểu năm 2022 do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Khiến đời sống đoàn viên lao động khó khăn.
Để duy trì trách nhiệm xã hội, nhiều doanh nghiệp vẫn chăm lo và bảo đảm thưởng Tết.
Cho đoàn viên lao động, mặc dù không được như năm trước.
Theo ghi nhận của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, nhìn chung dù khó khăn.
Nhưng các doanh nghiệp vẫn cố gắng chăm lo cho người lao động.
Trừ một số doanh nghiệp nhỏ, doanh nghiệp ngừng hoạt động sẽ khó có thể có nguồn thưởng Tết cho lao động.
Số còn lại vẫn có thưởng dù mức giảm chỉ có thể bằng hoặc thấp hơn các năm trước.
Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết, theo quan sát đánh giá.
Sẽ có 30 50% doanh nghiệp sẽ giảm thưởng Tết năm 2021.
Dù vậy, đây vẫn sẽ là nỗ lực lớn của doanh nghiệp và chủ sử dụng.
Với các doanh nghiệp khó khăn không thể thưởng Tết hoặc doanh nghiệp phá sản.
Ngừng hoạt động, công nhân lao động mất việc, Tổng Liên đoàn sẽ tính toán có kế hoạch hỗ trợ lao động cụ thể.
Chuyển sang phần tin tức COVID-19 trên thế giới.
Ngay trước kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới, hàng loạt thành phố Mỹ đã ban hành các biện pháp mới.
Để phòng dịch COVID-19 trong bối cảnh Omicron đã vượt qua chủng khác.
Trở thành biến thể thống trị và Mỹ đã ghi nhận ca tử vong đầu tiên vì biến thể này.
Theo đó, Los Angeles, thành phố lớn thứ hai của Mỹ, đã hủy bỏ tổ chức tiệc đón giao thừa.
Trước một tuần và bang nhỏ nhất của nước này, Rhode Island, sẽ phải tái áp đặt quy định.
Về đeo khẩu trang trong nhà khi Omicron vượt qua Delta trở thành chủng chiếm ưu thế ở nước này.
Các động thái phòng dịch nghiêm ngặt này cho thấy Mỹ đang vô cùng lo lắng.
Khi các ca COVID-19 mới gia tăng đáng kể trong thời gian gần đây.
Mối lo ngại này được thúc đẩy bởi Omicron, biến thể chiếm 73% số ca nhiễm mới của Mỹ.
Ở tuần trước, tăng gấp gần 6 lần chỉ trong 7 ngày.
Song ở một số nơi, tỷ lệ phổ biến của Omicron.
Thậm chí còn cao hơn.
Ước tính biến thể này là nguyên nhân gây ra khoảng 90% các ca nhiễm mới.
Ở khu vực New York, Đông Nam, Trung Tây và Tây Bắc Mỹ, ven biển Thái Bình Dương.
Các chuyên gia cho biết số liệu này cho thấy Omicron có khả năng lây lan.
Vượt trội hơn hẳn các biến chủng virus trước đó, bao gồm cả Delta.
Omicron được phát hiện lần đầu ở miền Nam châu Phi cách đây chưa đầy một tháng.
Tiệc đón giao thừa dự kiến được tổ chức ở công viên Grand.
Trung tâm thành phố Los Angeles sẽ không thể đón khách trực tiếp.
Thay vào đó, sự kiện này sẽ được phát trực tiếp như năm ngoái.
Tại Rhode Island, nơi có nhiều ca mắc mới nhất trong 2 tuần qua.
Giới chức đã yêu cầu người dân đeo khẩu trang và xuất trình giấy chứng nhận tiêm phòng.
Khi đến các địa điểm trong nhà ít nhất 30 ngày tới.
Tại Boston, thị trưởng của thành phố tuyên bố rằng bất kỳ ai đến các nhà hàng.
Quán bar hoặc cơ sở kinh doanh trong nhà cũng sẽ phải xuất trình giấy chứng nhận đã tiêm phòng.
Bắt đầu từ tháng tới, các nhân viên cũng bắt buộc phải tiêm phòng.
Tại thành phố New York, số bệnh nhân COVID-19.
Tăng vọt cũng đã khiến các buổi biểu diễn ở Broadway bị hủy bỏ.
Nhiều trung tâm xét nghiệm đã mọc lên với hàng dài người xếp hàng chờ đợi.
Thị trưởng Bill de Blasio cho biết trong tuần này.
Ông sẽ đưa ra quyết định xem có tổ chức tiệc đêm giao thừa nổi tiếng.
Của thành phố ở quảng trường Thời Đại hay không.
Tiến sĩ Amesh Adalja, học giả cấp cao tại Trung tâm An ninh Y tế Johns Hopkins.
Không ngạc nhiên trước dữ liệu mới ở Mỹ, vì điều tương tự đã xảy ra ở Nam Phi, Anh và Đan Mạch.
Ông dự đoán biến chủng này sẽ tiếp tục lây lan.
Trong những ngày lễ sắp tới.
Các ca nhiễm đột phá và những triệu chứng nghiêm trọng ở những người chưa được tiêm chủng.
Có thể gây áp lực cho hệ thống bệnh viện vốn đã phải chịu gánh nặng bởi biến chủng Delta.
Ông nhấn mạnh, Omicron sẽ là thứ bạn gặp phải.
Và cách tốt nhất bạn có thể đối mặt với điều này là tiêm chủng đầy đủ.
Kỳ nghỉ lễ sắp tới đây của các nước trên thế giới có thể sẽ trở thành thời điểm vàng.
Cho COVID-19 lây lan mạnh nếu như không có biện pháp đề phòng thích hợp.
Tổng giám đốc WHO cũng cảnh báo hoạt động ăn mừng kỳ nghỉ lễ sắp tới ở nhiều nước.
Có thể làm tăng ca mắc COVID-19, gây quá tải hệ thống y tế và dẫn tới thêm nhiều ca tử vong.
Đặc biệt, ông cũng nhấn mạnh, năm 2022 phải là năm chúng ta chấm dứt đại dịch.
Phát biểu trong cuộc họp báo tại Thụy Sĩ mới đây, ông Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO kêu gọi hạn chế gặp gỡ.
Hủy các lễ hội vì một sự kiện bị hủy bỏ tốt hơn là một cuộc đời bị hủy.
Cùng với đó.
Ông Adhanom cũng nhấn mạnh năm 2022 phải là năm chúng ta chấm dứt đại dịch.
Tại cuộc họp này, WHO tái khẳng định biến thể Omicron lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Và biến thể này khiến cả những người đã tiêm vaccine hoặc đã nhiễm COVID-19.
Và khỏi bệnh cũng bị nhiễm bệnh.
Who cảnh báo sẽ thiếu khôn ngoan nếu kết luận từ những bằng chứng sớm.
Là biến thể Omicron gây bệnh nhẹ hơn các biến thể trước.
Bà Soumya Swaminathan, trưởng nhóm khoa học WHO, nói với các phóng viên.
Số.
Ca nhiễm đang tăng lên sẽ làm tất cả các hệ thống y tế bị căng thẳng.
Bà cho biết biến thể Omicron có thể né tránh một số phản ứng miễn dịch.
Do đó, các chương trình tiêm chủng bổ sung đang được triển khai ở nhiều nước.
Cần ưu tiên cho những người có hệ miễn dịch kém hơn.
Trước mắt, theo WHO, các hoạt động lễ hội ở nhiều nơi trong dịp Giáng sinh.
Và năm mới sắp tới sẽ dẫn đến sự gia tăng ca bệnh.
Hệ thống y tế quá tải và nhiều ca tử vong hơn.
WHO cũng kêu gọi mọi người hoãn các cuộc tụ tập.
Ông Tedros cũng kêu gọi Trung Quốc, nơi virus SARS-CoV-2 được phát hiện lần đầu.
vào cuối năm 2019, cung cấp dữ liệu và thông tin liên quan đến nguồn gốc của nó.
Để hỗ trợ việc ứng phó với đại dịch trong tương lai.
Ông Tedros nói, chúng ta cần tiếp tục cho đến khi biết được nguồn gốc của virus.
Cần nỗ lực hơn nữa vì chúng ta cần rút kinh nghiệm từ những gì đã xảy ra.
Để làm tốt hơn trong tương lai.
Các chuyên gia của WHO nêu hy vọng rằng năm 2022, đại dịch COVID-19 sẽ kết thúc.
Nhờ vào các vaccine thế hệ thứ hai, thứ ba.
Sự phát triển hơn nữa của các phương pháp điều trị kháng sinh và những đổi mới khác.
Tại Iceland, các chuyên gia y tế Iceland cho biết đã có những dấu hiệu đầu tiên cho thấy.
Trong tuần qua, biến thể Omicron đã lây lan rất nhanh trong giới trẻ nước này.
Trưởng nhóm nghiên cứu dịch tễ cố vấn cho lực lượng khẩn cấp y tế cộng đồng quốc gia của Iceland.
Giáo sư Philip Nolan cho biết, các số liệu trong 7 ngày qua, nhất là cuối tuần.
Là dấu hiệu thực tế đầu tiên về tác động của Omicron.
Cụ thể, số ca mắc trong nhóm tuổi từ 19 đến 34.
Tăng thêm từ 50 đến 70% trong vòng 7 ngày.
Trong khi đó, số ca nhiễm ở những người từ 65 tuổi trở lên đã tiêm mũi vaccine tăng cường giảm rõ rệt.
Giáo sư Nolan nhận định đây là dấu hiệu cho thấy dịch sẽ gia tăng và tập trung vào những người trẻ tuổi.
Theo thống kê, số ca nhiễm mới tại Dublin tăng nhanh hơn các nơi khác ở Iceland.
Và Omicron được cho là nguyên nhân gây ra tình trạng này.
Chuyên gia y tế hàng đầu Tony Hoberman cảnh báo rằng tình hình sẽ tồi tệ hơn vào tháng 1 năm 2021.
Tháng được đánh giá là sẽ khó khăn.
Đối với những lĩnh vực y tế và toàn xã hội.
Cảnh báo trên được đưa ra trong bối cảnh chương trình tiêm chủng của Iceland.
Đang đối mặt nhiều khó khăn vì phải triển khai đồng thời ở ba nhóm tuổi.
Theo kế hoạch, từ năm tới, người ở độ tuổi 30 sẽ được tiêm mũi tăng cường.
Cùng lúc với việc triển khai tiêm mũi đầu tiên cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Và triển khai tiêm mũi tăng cường cho những người từ 16 đến 29 tuổi.
Đã tiêm mũi vaccine của hãng Johnson Johnson, loại chỉ tiêm một mũi duy nhất.
Các kế hoạch này gây sức ép cho chương trình tiêm chủng quốc gia.
Nhận định của chuyên gia Holohan được đưa ra trong bối cảnh Iceland.
Đang chuẩn bị một giai đoạn mới của đại dịch COVID-19.
Với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Thông tin tiếp theo mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị khán giả.
Có thể sẽ khiến những bệnh nhân mắc COVID-19 là nam giới cảm thấy buồn.
Vì theo một nghiên cứu mới đây về COVID-19 cho thấy.
Nam giới từng mắc COVID-19 có chất lượng và số lượng tinh trùng suy giảm.
dù đã khỏi bệnh vài tháng.
Nghiên cứu được một nhóm các nhà khoa học Bỉ thực hiện trên 120 người đàn ông Bỉ.
Từng mắc COVID-19 cho thấy chất lượng và số lượng tinh trùng của họ bị suy giảm.
Các mẫu tinh dịch được lấy từ những người đàn ông Bỉ trung bình từ 35 tuổi.
Vào thời điểm trung bình 52 ngày sau khi họ hết các triệu chứng COVID-19.
Các nhà nghiên cứu khẳng định COVID-19 không lây nhiễm qua tinh dịch.
Tuy nhiên, ở 35 mẫu tinh dịch được lấy trong vòng một tháng.
Sau khi người bệnh khỏi COVID-19, khả năng di chuyển của tinh trùng giảm 60%.
Và số lượng tinh trùng giảm 37%.
Trong 51 người đàn ông được lấy mẫu tinh dịch từ 1 đến 2 tháng.
sau khi hết triệu chứng covid mười chín
37% người bị giảm khả năng di chuyển của tinh trùng và 29% người có số lượng tinh trùng thấp.
Ở 34 người cung cấp mẫu tinh dịch ít nhất 2 tháng sau khi hồi phục.
Tinh trùng của 28% người trong nhóm này bị giảm khả năng di chuyển.
Và 6% mẫu tinh dịch có lượng tinh trùng thấp.
Theo các nhà khoa học, mức độ nhiễm COVID-19 không liên quan đến đặc điểm của tinh trùng.
Nhóm nghiên cứu cũng kết luận các cặp vợ chồng mong.
Muốn có con nên được cảnh báo rằng chất lượng tinh trùng sau khi mắc COVID-19.
Có thể ở mức dưới mức tối ưu.
Thời gian phục hồi ước tính là 3 tháng, nhưng các nghiên cứu tiếp theo đang được thực hiện.
Để xác nhận điều này và xác định xem tổn thương vĩnh viễn có xảy ra.
Ở một số ít nam giới hay không.
Thưa quý vị, vào thời điểm năm mới cận kề, các nước đều đang lo ngại sự bùng nổ của COVID-19.
Đặc biệt với tình trạng biến thể Omicron đang lây lan chóng mặt.
Thời điểm này, quý vị hãy tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Cập nhật những tin tức mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.